Các bác sĩ tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang vừa cấp cứu thành công hai bệnh nhân trú tại xã Trang Đa.
Thành phố Tuyên Quang vì ngộ độc, vì uống rượu ngâm củ ấu tẩu.
Hai bệnh nhân là Đoàn Đình Luận và Trần Ngọc Tiềm cùng chú tại xã Tràng Đà, thành phố Tuyên Quang.
Nhập viện trong tình trạng có cơn ngừng thở kéo dài ở dạng nguy hiểm.
Các bác sĩ đã nhanh chóng cấp cứu, hiện tại cả hai bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch.
Theo người nhà bệnh nhân Luận cho biết, gia đình có bình rượu ấu tẩu đã được hơn một năm.
Khi đi ăn sáng, anh Luận và anh Tiềm đã lấy rượu ra uống.
Sau khi uống rượu được khoảng 15 phút thì thấy xuất hiện những triệu chứng trên.

Thường người ta hay bị ngộ độc ở trong những trường hợp này.
Một là chế biến, không biết cách chế biến, thường dùng như là nấu cháo này.
Nấu cháo để ăn này, hoặc là ngâm rượu để uống này.
Đấy. Và cái trường hợp nữa là có thể uống nhầm cái thuốc mà người ta ngâm cái củ ấu tàu này.
Dùng cho xoa bóp ngoài.
Thế nhưng mà người ta uống nhầm.
Do vậy là khuyến cáo là để sử dụng các vị thuốc nam, thuốc bắc hay là các thuốc có nguồn gốc thảo dược nói chung thì chúng ta phải hết sức thận trọng, đặc biệt là không nên tự ý mà đi lấy các loại thuốc để về ngâm rượu hay là đun uống.
Trong trường hợp bệnh nhân bị ngộ độc rượu ấu tẩu, người nhà cần cấp cứu ban đầu bằng cách gây nôn ngay, sau đó nhanh chóng đưa tới cơ sở y tế để xử trí kịp thời.
Chính quyền địa phương cần tuyên truyền để người dân, nhất là người dân ở vùng sâu, vùng xa, hiểu biết về củ ấu tẩu và cách sử dụng, tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra.